có hành vi đe dọa uy hiếp các dịch vụ tăng lễ khiến tất cả đều phải ký hợp đồng nguyên tắc với công ty đường dương

Đường Dương. Đường yêu cầu các cơ sở này phải nộp 500.000 đồng một ca hỏa táng.
Nếu ai muốn tham gia hiệp hội đều phải xin phép Nguyễn Xuân Đường.
Khi có cơ sở vi phạm trên địa bàn, chậm báo ca, Đường sẽ chỉ đạo đàn em xử lý bằng cách chặn xe tang, đánh người, cắt địa bàn.
Vì đây là hoạt động tâm linh, để công việc hậu sự cho người mất được diễn ra suôn sẻ.
Tất cả các cơ sở dịch vụ hỏa táng và gia đình sử dụng dịch vụ đều buộc phải chấp nhận yêu sách của Đường và đàn em.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm có tính liên tục kéo dài và đều hướng đến ý định cụ thể là chiếm đoạt tài sản của tổ chức cá nhân từ dịch vụ tang lễ.
Tổng số tiền mà nhóm này đã thu là gần 2,5 tỷ đồng của 25 cơ sở.
Quá trình xét xử, mặc dù vợ chồng Đường Nhuệ và con nuôi là Bùi Mạnh Tiến không thành khẩn khai báo.
Không thừa nhận hành vi phạm tội của mình, nhưng hội đồng xét xử vẫn có đủ căn cứ để kết tội và tuyên phạt các bị.
quá trình xét xử mặc dù vợ chồng đường nhuệ và con nuôi là bùi mạnh tiến không thành khẩn khai báo

Thì đây là tội mà cơ quan điều tra phải mất rất nhiều thời gian, công sức để thu thập tài liệu.
Chứng cứ. Ngoài 25 cơ sở dịch vụ tang lễ trải rộng trên địa bàn 7 huyện, thành phố của tỉnh Thái Bình, một số địa bàn của các tỉnh Nam Định, Hưng Yên, Hải Dương, các điều tra viên trinh sát phải tiếp cận lấy thông tin từ hơn 6.000 gia đình đã sử dụng các dịch vụ tang lễ để củng cố hồ sơ.

Tôn trên địa bàn tỉnh Thái Bình này làm cái dịch vụ hỏa táng, rồi thì phải xác minh tất cả những cái số điện thoại di động.
Mà tiếp nhận cái ca hỏa táng để thu thập cái tài liệu là tổng cái số ca hỏa táng mà các dịch vụ báo đến cái số này.
Phải ủy thác điều tra xuống công an các huyện, thành phố ở tỉnh Thái Bình để thu thập các tài liệu chứng cứ.
Của những tang chủ người đi hỏa táng thì Viện Kiểm sát Nhân dân cấp huyện.
Cũng như cơ quan điều tra cấp huyện cũng đã phối hợp để thu thập các tài liệu chứng cứ đúng theo quy định của pháp luật.
Sau khi kết thúc điều tra thì hồ sơ đã lên đến con số là hơn 16.000 bút lục, cái số lượng rất là lớn.
Chúng tôi cũng mất rất nhiều thời gian để tổng hợp cái tài liệu đấy.
Trong quá trình điều tra thì cơ quan điều tra cũng đã làm việc với các bị hại.
Không chỉ là một.
Lần mà là rất là nhiều lần. Thì trong các tài liệu là tất cả các lời khai của các bị hại thì đều là tố giác Nguyễn Xuân Đường.
Đồng bọn có hành vi cưỡng đoạt tài sản và đề nghị là Đường giao nộp lại cái số tiền mà họ đã phải nộp cho Đường.
Công ty Đường Dương là doanh nghiệp bất động sản không đăng ký kinh doanh trong lĩnh vực tang lễ.
Nhưng Nguyễn Xuân Đường vẫn sử dụng danh nghĩa công ty để độc quyền tiếp nhận các ca hỏa táng.
Từ cấp cơ sở dịch vụ ở Thái Bình.
Những cơ sở dịch vụ tang lễ buộc phải chấp nhận sự áp đặt này.
Vì lo sợ sự can quấy mà Đường và đàn em sẵn sàng thực hiện bất chấp pháp luật.
Khi mà gặp những sự rắc rối thì trong tư tưởng chúng tôi như vậy rất là bức xúc.
Nhưng mà bức xúc, nhưng mà lúc bây giờ cũng phải chấp nhận.
Bởi vì như cái đó không thể là như vậy dừng được, mà không thể là có cái cách nào để giải quyết khác.
Theo dõi.
Phát thanh truyền hình.
Là tuyên truyền và về cái vụ mà đường nhuệ thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Bởi vì là ai cũng có cái lúc mà cần đến cái mà nó gây khó khăn.
Thì phiền hà rất nhiều đến gia chủ.
Hành động ngang ngược của Nguyễn Xuân Đường cùng đồng bọn.
Còn thể hiện qua hàng loạt tội danh khác.
Trong đó có tội danh được dư luận đặc biệt quan tâm.
Là tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Theo bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Thái Bình.
tháng một năm hai nghìn mười bảy
Vợ chồng ông Nguyễn Văn Lẫm và bà Phạm Thị Quyết.
Chủ công ty Lâm Quyết.
Có vay của vợ chồng Đường số tiền 1,7 tỷ đồng.
Chiều ngày 3 tháng 10 năm 2017.
Nhận được tin vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết đi khỏi thành phố Thái Bình.
Đường cùng với Tiến tới trụ sở công ty Lâm Quyết để đòi nợ.
Trong thời gian từ ngày 3 đến ngày 19 tháng 10 năm 2014.
Đường đã giao nhiệm vụ cho Tiến xâm nhập, chiếm giữ trái phép.
Sinh hoạt tại công ty Lâm Quyết.
Mà không được sự đồng ý của ông Lẫm bà Quyết.
Cũng như người thân trong gia đình họ.